Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Khám xét nơi ở đối với Phan Văn Thanh và Đỗ Việt Trung cùng chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Khuya ngày 3 tháng 10 năm 2021 xảy ra một vụ ẩu đả tại đường Trần Nguyên Hãn, phường An Mỹ.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, khiến ba thanh niên bị thương nặng.
Sau khi gây án, các nghi phạm đã tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ tiến hành điều tra, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 5 bị can liên quan.
Sau đó bàn giao vụ việc cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Quá trình mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh xác định Phan Văn Thanh và Đỗ Việt Trung.
Với vai trò đồng phạm, giúp sức đã cung cấp 5 hung khí là đao, mã tấu cho Lê Trần Nguyên Phát cùng đồng bọn.
Thực hiện hành vi giết người.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, cơ quan công an thu giữ một cây kiếm và một cây nhị khúc.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt 5 đối tượng.
Thu giữ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào ngày 27 tháng 5 tại khu vực bản Khương Tiên, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Các lực lượng phối hợp phát hiện bắt giữ Nguyễn Đình Tiến vận chuyển trái phép hai bánh heroin.

Một túi nhựa thuốc phiện và một số vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng là Lò Văn Thành và Hoàng Bảo Việt.
Trước đó một ngày, công an huyện Sông Mã phối hợp với công an huyện Sốp Cộp bắt hai đối tượng là Lò Văn Nam.
Và Quảng Ngọc Châu, thu giữ 36 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 3,5 kg và một số vật chứng liên quan.
Trong khi đó, liên quan đến việc khai thác đá trắng trái phép trên núi Phá Cụm thuộc xã Châu Lộc.
Huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, Chủ tịch UBND huyện Quỳ Hợp vừa ký quyết định kỷ luật.
Đối với ba cán bộ Ủy ban nhân dân xã Châu Lộc, bao gồm ông Vi Văn Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Lộc.
Bằng hình thức cảnh cáo, kỷ luật khiển trách đối với ông Lữ Văn Long, bí thư Đảng ủy xã.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Châu Lộc và ông Hồ Xuân Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Châu Lộc.
Cụ thể, ba cán bộ nêu trên đã có vi phạm trong quá trình thực hiện chức trách nhiệm vụ.
Tham mưu chỉ đạo, điều hành, tổ chức thực hiện công tác quản lý nhà nước về khai thác.
Chế biến khoáng sản và bảo vệ môi trường trên địa bàn xã Châu Lộc.
Về mặt Đảng, chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra huyện ủy Quỳ Hợp cũng đã kỷ luật cảnh cáo đối với ông Vi Văn Hùng.
Ông Lữ Văn Long và ông Hồ Xuân Hùng cùng bị kỷ luật khiển trách.
Đối với nữ cán bộ địa chính xã Châu Lộc hiện đang nuôi con nhỏ nên chưa có quyết định kỷ luật.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 7 năm ngoái, Công an tỉnh Nghệ An đã ập vào kiểm tra phát hiện.
Bắt quả tang hàng chục người đang sử dụng các phương tiện máy móc khai thác đá trái phép.
Tại khu vực núi Phá Cụm.
Cơ quan điều tra xác định số khoáng sản là đá hoa trắng.
Các loại bị khai thác trái phép có khối lượng khoảng 1.200 mét khối.
Người tổ chức hoạt động khai thác khoáng sản trái phép là Trần Văn Bảy.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Bảo Ngọc.
Bị khởi tố về tội vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Phi Hồng, 25 tuổi.
Ngụ tại phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Đã bị công an thành phố Long Khánh khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 23 tháng 5, lực lượng phối hợp với đội cảnh sát điều tra.
Tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Long Khánh và công an phường Xuân Trung.
Bắt quả tang Hồng đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở khu phố 1 phường Xuân Trung.
Thu giữ 14 gói ma túy đá loại có trọng lượng hơn 6,6 gram, loại metafetamin, một nỏ thủy tinh.
Qua đấu tranh, Hồng khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy trên y mua với giá 2 triệu đồng.
Của một đối tượng ở địa bàn huyện Trảng Bom về để sử dụng dần thì bị bắt.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền đã và đang là lựa chọn của nhiều người bệnh.
Nhất là khi mà tỷ lệ mắc các bệnh chấn thương, các bệnh thần kinh và cơ xương khớp đang ngày càng nhiều.
Do thói quen ngồi văn phòng ít vận động.
Tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương có một lương y trẻ tuổi chuyên chữa bệnh bằng phương pháp bấm huyệt.
Không sử dụng thuốc trong điều trị bệnh.
Bằng những phương pháp chữa bệnh độc đáo, người lương y này luôn nhận được sự tin yêu, tín nhiệm của người bệnh.
Đặc biệt là những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Và trung tâm khám chữa bệnh của anh cũng đã trở thành một ngôi nhà yêu thương của các bệnh nhân nghèo trên cả nước.
Anh Nguyễn Sĩ Chiến, 28 tuổi, ở huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh, bị bệnh động kinh từ năm.
Năm 2017, anh được gia đình đưa đi chạy chữa 4 năm các nơi nhưng bệnh không tiến triển.
Mỗi ngày anh lên cơn co giật 4 đến 5 lần.
Thời gian chữa bệnh lâu dài, tốn kém khiến cuộc sống gia đình cũng gặp nhiều khó khăn.
Được người quen giới thiệu, đầu năm 2021, gia đình đã đưa anh Chiến đến gặp lương y Trần Văn Linh ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Sau một thời gian được lương y Trần Văn Linh giúp khám chữa bệnh, bệnh tình của anh Chiến đã thuyên giảm.
Đến nay đã không còn hiện tượng co giật, đã sinh hoạt bình thường trở lại.
Tôi là sinh bé thứ ba xong thì là tôi bị đau ở cái vùng thắt lưng.
Tôi có đi khám tại bệnh viện, bác sĩ chẩn đoán tôi bị thoát vị đĩa.
Tôi đã từng uống rất nhiều loại thuốc cũng như là đi các cái bệnh viện lớn để chữa trị.
Tuy nhiên là chỉ uống thuốc được một thời gian ngắn thì là nó lại bị đau trở lại.
Đến với lương y Trần Văn Ninh thì tôi không phải dùng bất kỳ.
Một loại thuốc uống nào hết mà tôi chỉ vật lý trị liệu.
Bắt đầu từ ngày đầu tiên thì tôi đã cảm nhận được là mình hết đau.
Mình không còn cảm giác đau.
Nhưng mà sau khi tôi đắp thuốc được 10 ngày.
Thì cái hiện tượng đau của tôi thì hoàn toàn nó không còn nữa.
Đi khám lại và chụp chiếu tại bệnh viện.
Thì là kết quả của tôi là tôi không bị thoát vị đĩa đệm nữa.
Bệnh nhân đến với tôi là tôi đều là đồng cảm.
Và đặt cái mình vào cái tâm trạng người bệnh.
Bệnh nhân đau giống như mình đau.
Như những bệnh nhân khó khăn đến với tôi thì tôi cũng chữa cho là miễn phí.
Để mong bệnh nhân đến với mình là bệnh khỏi nhanh.
Thì những bệnh nhân khi khỏi thì tôi thấy là rất mừng.
Mừng cho họ và bản thân tôi là tôi cũng mừng.
Vì mình là cái nghề của mình là chuyên sâu, mình cũng giúp được cho những bệnh nhân nhanh khỏi.
Lương y Trần Văn Linh là người may mắn bén duyên với nghề y của gia đình.
Anh được truyền lại bí kíp bấm huyệt để chữa bệnh.
Đây là một phương pháp y học được khuyến khích áp dụng trong thời hiện đại.
Hạn chế không dùng thuốc đến mức có thể.
Là người ham học hỏi.
Lương y Trần Văn Linh luôn tìm kiếm những phương pháp điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Mới đầu cũng chỉ là có ít bệnh nhân.
Dần dần thì đến nay hiện tại của tôi là bệnh nhân là các tỉnh trong nước và ngoài nước.
Ngày bệnh nhân thì một ngày thì cũng tiếp đón từ 15 đến 20 bệnh nhân.
Phòng khám tôi là luôn luôn mở rộng.
Chào đón tất cả những bệnh nhân trên mọi miền của Tổ quốc có những hoàn cảnh khó khăn.
Lương y của Trần Văn Linh là một lương y phải nói rằng có đức, có tài.
Hoạt động rất tích cực trong phong trào khám chữa bệnh cho người dân.
Mặc dù trong cái thời gian vừa qua là.

Nhờ sự cống hiến không mệt mỏi cho nền y học nước nhà.
Mới đây, trong chương trình Việt Nam hội nhập.
Lương y Trần Văn Linh vinh dự nhận giải thưởng Lương y.

mới đây trong chương trình việt nam hội nhập
Lương y Trần Văn Linh phấn đấu hơn nữa trong sự nghiệp, giúp đỡ bệnh nhân.

Mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng.
Chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí.

Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sẽ là những tin tức tổng hợp.
Sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Đức Trung đã trực tiếp đi kiểm tra.
Tình trạng sụt lún và chỉ đạo phải ưu tiên.
Di rời khẩn cấp người dân ở những nơi.
Có nguy cơ cao bị sụt lún, hố sâu.
Tại huyện Quỳ Hợp.
Trước mắt ưu tiên di rời khẩn cấp.
Người dân ở những nơi có nguy cơ cao.
Bị sụt lún hố sâu.
Đây là yêu cầu tiên quyết trong việc bảo đảm.
Tính mạng người dân, đồng thời sớm tìm ra nguyên nhân.
Dẫn đến hiện tượng sụt lún nhà cửa.
Xuất hiện các hố tử thần trên địa bàn xã Châu Hồng.
Chủ tịch tỉnh Nghệ An đã phê bình.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong việc chậm tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về phương án xử lý, yêu cầu kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày mười tháng 6.
Theo báo cáo mới nhất của Ủy ban nhân dân xã Châu Hồng.
Đến nay đã có 299 giếng nước bị cạn trơ đáy.

Hàng chục hố tử thần.
Trong khi toàn xã chỉ có vỏn vẹn 900 hộ dân.
Hiện cả bốn em đang có biểu hiện.
Sang chấn tâm lý, hoảng loạn, tức ngực.
Trên người có vết xước bầm tím.
Liên quan đến việc ba người trong một gia đình.
Tử vong bất thường tại xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Vẫn đang tiến hành hoạt động khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là vợ chồng.
Ông Nguyễn Cu, bà Lê Thị Liền.
Cùng với con gái là Nguyễn Thị Dương.
Tối qua mẹ ông Cu về nhà thấy cửa đóng.
Bên trong tắt điện nên nằm ngủ trước hiên nhà.
Đến gần 7 giờ sáng nay thì phát hiện.
Ba nạn nhân tử vong trong nhà với nhiều vết máu.
Thời gian gần đây, chồng cũ của một trong ba nạn nhân.
Là chị Dương thường xuyên đến nhà gây sự.
Để giành quyền nuôi con sau khi ly hôn.
Tại thời điểm phát hiện ba nạn nhân tử vong.
Cháu bé mất tích nên ngoài việc truy xét.
Hành tung hung thủ gây án, các trinh sát hình sự.
Và điều tra viên cũng nỗ lực tìm kiếm cháu bé.
Theo một nguồn tin mới nhất, đến trưa nay.
Cơ quan chức năng đã tìm thấy cháu bé đang ở nhà nội.
Như tin đã đưa, đầu giờ chiều nay.
Tại khu vực Hà Nội đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Hàng chục khu vực nội đô của Hà Nội.
Đã bị ngập lụt nặng nề.
Khiến cho người tham gia giao thông di chuyển vô cùng khó khăn.
Ghi nhận trên tuyến đường Nguyễn Trãi.
Đoạn qua hầm chui Thanh Xuân.
Nước ngập từ 40 đến 50 cm kéo dài hàng trăm mét.
Khiến nhiều phương tiện bị chết máy.
tại tuyến đường bảy mươi đoạn qua bệnh viện quân y một trăm linh ba
103, mưa lớn cũng khiến tình trạng ngập úng.
Tại đây mỗi lúc một dâng cao.
Trên phố Hàng Chiếu, một cây xanh bất ngờ.
Bật gốc đè trúng xe ô tô đang di chuyển.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Thoát nước Hà Nội, lượng mưa đo được.
Tại một số khu vực nội thành đến 3 rưỡi chiều nay như sau.
Khu vực quận Ba Đình, lượng mưa là hơn 110 mm.
Hai Bà Trưng 101 mm.
Đống Đa 100,4 mm.
Thanh Xuân 105,5 mm.
Cầu Giấy hơn 133 mm.
Nam Từ Liêm.
Những khu vực trên được xác định là điểm ngập cố hữu.
Khi Hà Nội có lượng mưa trên 50 mm.
Khả năng kéo dài liên tục.
Dự kiến các điểm ngập sẽ rút hết nước.
Sau khi mưa dứt khoảng 2 tiếng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, không chỉ tại Hà Nội, vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, riêng khu vực Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Kạn, Cao Bằng có mưa vừa với lượng mưa từ 20 đến 40 mm, có nơi mưa to trên 60 mm, thời gian mưa tập trung vào đêm. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp. Chính vì vậy.
Người dân cần đặc biệt lưu ý khi lưu thông trong điều kiện thời tiết nguy hiểm để đảm bảo an toàn cho bản thân.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra một số vụ cướp giật tài sản người dân, gây ra tâm lý lo lắng trong người dân.
Nhóm cướp giật thường rào xe máy qua các tuyến đường vắng người và tìm người đi xe máy một mình để ép sát cướp giật tài sản. Nếu như nạn nhân chống cự, nhóm có thể hành hung.
Đây là nhóm cướp giật liên huyện vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Theo hồ sơ công an, đây là những đối tượng không nghề nghiệp.
Sáu đối tượng bao gồm Thân Thế Huỳnh 21 tuổi, Phạm Quốc Anh Hào 19 tuổi, Thân Thế Hùng 28 tuổi, Nguyễn Hoàng Bảo 21 tuổi, Ngô Văn Thành 28 tuổi và Nguyễn Mai Vũ Hảo 27 tuổi.
Cả sáu ngụ xã Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bàn bạc rủ nhau đi trên xe máy loại phân khối lớn.
Theo nhóm từ 2 đến 4 người trên địa bàn các xã giáp ranh của huyện Trảng Bom, Long Thành thống nhất định quán.
Khi thấy con mồi đi một mình, chúng áp sát cướp giật rồi nhanh chân tẩu thoát.
Từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 4 năm nay, nhóm đối tượng trên thực hiện hơn 10 vụ cướp giật tài sản.
Tài sản mà chúng cướp được lên đến hàng trăm triệu đồng tiền mặt, nhiều điện thoại và nhiều tài sản có giá trị khác.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền ăn nhậu rồi chia nhau tiêu xài hàng ngày.
Riêng các loại giấy tờ của các nạn nhân, chúng thường vứt đi để phi tan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Còn đây là nhóm bốn đối tượng gồm Danh Nhật Trường 20 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang.
Nguyễn Ngọc Phước, 19 tuổi, ngụ xã Phước Thiện, huyện Nhân Trạch.
Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Và Lê Thanh Dễ, 18 tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng.
Cả bốn tạm trú huyện Nhân Trạch.
Vừa bị công an huyện khởi.
Tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Các đối tượng ăn mặc giả gái thường mang hung khí.
Thời điểm gây án vào đêm khuya, đường vắng.
Khi thấy con mồi, chúng dàn cảnh gây hấn đánh nhau.
Rồi mang hung khí hù dọa hoặc xin đểu tiền.
Rồi khống chế nạn nhân cướp tài sản.
Bước đầu chúng khai nhận đã thực hiện hơn 10 vụ cướp cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các xã giáp ranh khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch.
Đi một mình hay là đi hai người trong buổi tối.
Anh em tụi tôi liền chặn hồ xe rồi đe dọa để cướp tài sản.
Khi người dân bỏ chạy, chúng tôi lấy tài sản đem về.
Chúng tôi mặc đồ nữ để tránh sự theo dõi của công an và người dân.
Qua đây cũng khuyến cáo người dân.
Là cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đi trên đường, người dân không nên mang tài sản.
Vật chất có giá trị theo người.
Mọi người cũng nên là hạn chế đi vào các con hẻm.
Những cái đường vắng người và những cái giờ là khuya, đêm khuya.
Không có người qua lại, rất nguy hiểm.
Chúng sẽ lợi dụng vào đó, sẽ tấn công và cướp tài sản.
Và có thể là gây án mạng cho người dân.
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản thường mang tính manh động liều lĩnh.
Do vậy, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác các loại tội phạm này.
Và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Sáng ngày 29 tháng 5, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2022.
Tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Nam Bộ.
Phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Năm 2022, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Được lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Giao nhiệm vụ quản lý huấn luyện 1.423 công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Đây là một trong những nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Thường xuyên của lực lượng cảnh sát cơ động.
Nhằm bổ sung lực lượng cho bộ tư lệnh cũng như công an các tỉnh.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và đấu tranh.
trấn áp các loại tội phạm.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trực tự an toàn xã hội.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Theo đó, công tác tổ chức tiếp nhận và huấn luyện 1.423 công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm 2022 tại trung đoàn đã thành công tốt đẹp.
Theo đúng nội dung chương trình huấn luyện đã được phê duyệt.
Cụ thể, công tác tổ chức kiểm tra đánh giá kết quả các nội dung.
Có 100% chiến sĩ tham gia kiểm tra đạt yêu cầu.
Trong đó có trên 70% đạt khá giỏi.
Song song với công tác huấn luyện.
Các công tác đảng, công tác chính trị, bảo vệ nội bộ.
Công tác đảm bảo hậu cần doanh trại đều được thực hiện tốt.
Qua nhận xét và đánh giá.
Sau 2 năm triển khai thực hiện, có thể khẳng định.
Chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Giao cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tổ chức huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Của công an các đơn vị địa phương là hoàn toàn đúng đắn.
Nhằm thống nhất và nâng cao chất lượng công tác huấn luyện đầu vào.
Của lực lượng công an nhân dân.